Để duy trì mực nước, bảo đảm an toàn cho hồ chứa, từ sáng nay, công ty Thủy điện Trị An đã tăng lưu lượng nước xả lũ từ 770 m khối một giây lên 920 m khối một giây.
Theo công ty Thủy điện Trị An, hiện mực nước hồ đang đạt cao trình là 61,5 m, gần chạm ngưỡng thiết kế là 62 m.
Lưu lượng nước về hồ trung bình 6 giờ liền kề là 1.600 m ba một giây.
Việc tăng thêm lưu lượng xả lũ là để duy trì mực nước hồ theo quy định, cùng thời điểm triều cường sông Đồng Nai đang xuống thấp, hạn chế được ngập lụt phía hạ du.
Như vậy là chỉ trong vòng 5 ngày gần đây, thủy điện lớn nhất miền Nam đã liên tục xả lũ về hạ du.